Trong khuôn khổ sáng kiến Ngày ASEAN Nhật Bản tại Việt Nam năm 2019, hôm nay đã diễn ra buổi thảo luận về hợp tác phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Và định hướng để thu hút đầu tư từ Nhật Bản vào ASEAN và Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong khuôn khổ tầm nhìn, hai bên đã tổ chức thành công các cuộc đối thoại nông nghiệp cấp cao với nhiều nội dung quan trọng như hỗ trợ nông nghiệp công nghệ cao.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam cam kết trong khuôn khổ các hiệp định thương mại như FTA, CPTPP và Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện ASEAN Nhật Bản.
Sẽ luôn đồng hành cùng với các nước trong khối ASEAN, cộng đồng các doanh nghiệp, các nhà đầu tư Nhật Bản, thúc đẩy nhanh hơn ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Hướng đến nền nông nghiệp ASEAN bền vững, tạo ra nhiều sản phẩm sạch, an toàn, đảm bảo chất lượng và tham gia vào chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu.